Tại tỉnh Thừa Thiên Huế, theo thống kê bước đầu, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Có gần 90 nhà dân ở các huyện Phú Lộc, Phú Vang, Phong Điền bị tốc mái, hai nhà đổ sập.
Gió mạnh và mưa lớn cũng đã làm cho một người tử vong và một người mất tích.
Người bị thiệt mạng là người đàn ông ở xã Phú Hải chưa rõ danh tính.
Trong lúc trèo lên mái nhà chằng chống nhà cửa bị gió quật ngã dẫn đến tử vong.
Người bị mất tích là một người phụ nữ ngụ xã Phú Nhuận, huyện Phú Vang, do thuyền bị đứt dây neo trôi giạt. Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương tìm kiếm người phụ nữ này.
Đến sáng ngày 14 tháng 10, tại các xã Phong Mỹ, Phong Thu và thị trấn Phong Điền, huyện Phong Điền.
Nhiều tuyến đường và khu dân cư bị ngập nặng, giao thông đi lại khó khăn.